Trong cuộc họp báo thường kỳ của Bộ Ngoại giao vào chiều nay ngày 5 tháng 3.
Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Việt Nam bà Lê Thị Thu Hằng đã thông báo về hoạt động đối ngoại của Việt Nam.
Trong thời gian tới và trả lời các câu hỏi của phóng viên Việt Nam và quốc tế về các vấn đề báo chí quan tâm.
Theo thông tin từ Đại sứ quán Việt Nam tại Đức, vào ngày 3 tháng 3.
Cảnh sát Đức đã tiến hành khám xét 32 địa điểm thuộc 7 bang của Đức.
Và đã bắt giữ một số người Việt Nam liên quan đến đường dây đưa người Việt Nam nhập cảnh trái phép vào Đức.
Sau khi cảnh sát Đức phát hiện một xe tải chở người Việt Nam nhập cảnh vào Đức tại biên giới với Séc vào tháng 12 năm 2018.
Thông tin thêm về vụ việc, người phát ngôn cho biết.
Hiện nay cảnh sát Đức đã bắt giữ 6 nghi phạm, tạm giữ khoảng 30 người khác để xác minh nhân thân.
Và quy chế cư trú cũng như thu giữ một số bằng chứng.
Ngay sau khi nhận được thông tin thì Đại sứ quán Việt Nam tại Berlin đã liên hệ với cơ quan cảnh sát Liên bang Đức.
Đề nghị cung cấp thông tin nhân thân của các công dân Việt Nam.
Bị bắt giữ, cập nhật tiến trình điều tra vụ việc và sớm thu xếp cho đại sứ quán thăm lãnh sự các công dân Việt Nam.
Phía Đức đã tiếp nhận các yêu cầu và sẽ có cái đáp ứng phù hợp.
Bộ Ngoại giao đã chỉ đạo Đại sứ quán Việt Nam tại Berlin tiếp tục theo dõi sát vụ việc.
Thường xuyên cập nhật thông tin, yêu cầu chính quyền sở tại đảm bảo các quyền và lợi ích hợp pháp của công dân Việt Nam.
Và sẵn sàng tiến hành các biện pháp bảo hộ công dân cần thiết.
Cũng tại họp báo, người phát ngôn Bộ Ngoại giao đã cho biết mục đích, ý nghĩa chuyến thăm Đà Nẵng của tàu sân bay Mỹ.
Về công tác bảo hộ 5 thuyền viên Việt Nam mất tích tại Hàn Quốc và thông tin một số hoạt động đối ngoại nổi bật thời gian tới.